Việt Nam nằm trong nhóm các nước có tỷ lệ mắc ung thư tuyến giáp cao, chiếm đến 90% ung thư các tuyến nội tiết.
Đáng nói là căn bệnh này diễn biến âm thầm khiến người bệnh khó phát hiện và chủ quan nên điều trị muộn.
Không những vậy, nhiều bệnh nhân còn có những sai lầm trong việc lựa chọn phương pháp chữa bệnh dẫn đến khó khăn trong quá trình điều trị.
Theo Tổ chức Ung thư Toàn cầu, ung thư tuyến giáp đang có xu hướng gia tăng.
Năm 2012, ung thư tuyến giáp đứng hàng thứ 13 trong các loại ung thư.
Thì hiện nay căn bệnh này đã xếp thứ 9 và gặp ở nhiều lứa tuổi từ 30 đến 40.
Thậm chí còn có xu hướng trẻ hóa khi ghi nhận nhiều ca mắc ở độ tuổi 20.
So với các loại ung thư khác thì ung thư tuyến giáp có tiên lượng tốt hơn khi phát hiện sớm, tỷ lệ khỏi trên 90%.
Thế nhưng một số bệnh nhân khi phát hiện mắc ung thư tuyến giáp lại có những sai lầm trong điều trị, như tự ý điều trị theo thầy lang hay bỏ giờ điều trị.
Theo các bác sĩ, nếu thấy xuất hiện khối u ở cổ thì cần đi khám ngay.
Còn đối với những trường hợp không có triệu chứng lâm sàng thì nên đi khám sức khỏe định kỳ để có biện pháp can thiệp sớm, hạn chế biến chứng xảy ra.